Con người không ngại hiểm nguy cứu người, các anh cần được tôn vinh để lan tỏa tinh thần hiệp nghĩa, nhân ái trong cộng đồng.
Có những tấm lòng vàng, họ là những người chiến sĩ công an nhân dân đẹp trong lòng nhân dân.
Đã có những hành động và nghĩa cử cao đẹp giúp đỡ người dân gặp hoàn cảnh khó khăn.
Những tình huống bất đắc dĩ, những việc làm cụ thể của người chiến sĩ.
Công an nhân dân, để lại những hình ảnh và ấn tượng đẹp trong lòng nhân dân.
Bạn có suy nghĩ gì về những câu chuyện ngày hôm nay?
Hãy để lại ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.